Những cái đó chỉ làm cho người trần mắt thịt thấy thỏa thê, còn các đấng tối cao không thể thụ hưởng được số vật chất mà chúng ta dâng lên.
Tôi tin rằng tổ tiên chẳng ai thích trò này cả.
Nếu làm nhiều chiếc bánh nhỏ chia cho những người nghèo hoặc các em học sinh đang thiếu ăn ở vùng sâu vùng xa, có khi tổ tiên lại phù hộ.
Nếu làm xong bỏ đi thì cực kỳ lãng phí, còn nếu làm để chia lộc thì làm sao chia nổi khi phải tranh cướp lộc thánh.
Liệu có đảm bảo an toàn thực phẩm hay không, hay cuối cùng lại chỉ là một chiêu trò quảng cáo?
Chiếc bánh lễ vật khổng lồ kia sẽ trở nên vô nghĩa nếu mâm cơm của mỗi người dân càng lúc càng bé lại và nghèo nàn đi.
Sự việc trở nên lùm xùm hơn khi Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Sầm Sơn trả lời trên báo chí rằng.
Việc làm của thành phố Sầm Sơn là xuất phát từ lòng thành người dân theo phong tục, tập quán của địa phương mà không nhằm mục đích gì.
Làm mà không ăn thì mới tốn kém. Ăn bánh dày là tăng sức khỏe của người dân, nhất là thánh lộc.
Dư luận càng bức xúc hơn khi đời sống của người dân Thanh Hóa vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Có năm còn xin Trung ương cấp gạo cứu đói mà lại đi giải thích như vậy.
Đây không phải là lần đầu tiên câu chuyện đua kỷ lục lễ vật diễn ra ở nước ta.
Không ít lần ban tổ chức lễ hội đền Hùng đã phải nói lời từ chối.
Khi được cung tiến những sản vật khổng lồ từ bánh trái đến.
Cà phê dung tích hàng nghìn lít, rồi chiếc chiếu dài hàng chục mét.
Đến mức cách đây vài năm, trước phản ứng bức xúc từ dư luận.
Ban tổ chức lễ hội Đền Hùng đã phải lên tiếng nói không với các lễ vật khổng lồ.
Lĩnh cả cái ý thức chính trị lẫn cái ngô nghê, nếu như có quả tình là có thích giật gân, có thích tạo cái sốc. Bởi vì anh thấy không? Tôi nhớ ngày xưa có câu là người đầu tiên nói hoa hồng đẹp là một phát minh, người thứ hai nói thì chả nghĩa lý nữa, đến người thứ ba nói thì nhàm rồi.
Và tôi nhớ không nhầm thì ở đây cái bánh chưng này lần đầu tiên người dân Ước Lễ họ làm.
Thì ầm ĩ dư luận lên mới được công nhận.
Nhưng đến người thứ hai làm, người thứ ba làm.
Rồi thậm chí đưa cả cái.
Xốp vào trong ruột bánh để làm giả.
Mà bây giờ lại còn có ý nghĩ như thế này.
Hình như họ lưu ban, họ không chịu lên lớp.
Họ không chịu nghe được cái thời cuộc.
Tức là người ta đã làm rồi, tôi nói xin lỗi.
Lưu ban về nhận thức.
Lưu ban về nhận thức.
Và kể cả trong trường hợp với ý đồ kinh doanh.
Thì tôi cho đây là ý đồ cái tư tưởng lưu ban không chịu lên lớp.
Nhưng mà tôi cố tìm ra một cái lý do gì đó.
Để những người người ta đề xuất ra cái này.
Người ta có lý để người ta làm.
Thì tôi tự suy diễn từ cái bản thân tôi thôi.
Hay là người ta nhớ đến cái truyền thuyết về ông Thánh Gióng.
Ăn to nói lớn không? Bảy năm cà ba năm ghém không?
Nếu thế thì dâng lễ hội đền Gióng có khi lại hay hơn.
Bởi vì là cụ ngày xưa là đánh giặc xong.
Để đi được đánh giặc là dân làng góp lại để cho cụ ăn.
Vươn vai một cái là chóng lớn.
Có khi là cái bánh dày này ăn xong vươn vai một cái.
Ta lại thành khổng lồ chăng?
Quay trở lại câu chuyện.
Thì ở đây tôi xin cung cấp thêm một số tư liệu để hai vị khách mời có thể tham khảo.
Ví dụ như là về cái bánh chưng bánh dày này này.
Thì năm 2003 là cái chiếc bánh chưng của làng Ước Lễ Hà Tây là nặng 1,4 tấn.
Như cái này anh Bùi Hồng Tám vừa nói.
sau đó thì năm hai nghìn mười
2010, gia đình anh Ninh chị Hằng ở khu 6 xã Hùng Lô, thành phố Việt Trì, Phú Thọ đấy.
Được cái tập đoàn Mai Linh đặt làm một cái bánh chưng nặng tới 6 tấn.
Nhưng mà do không thể có cái.
Công cụ nào có thể nấu luộc được nó.
cho nên cuối cùng là đành phải làm cho giải pháp
Tức là làm những cái bánh nhỏ hơn ghép lại.
Và ở đây là làm tới 18.000 chiếc bánh chưng nhỏ để ghép lại.
Và để làm được thì ngoài hai vợ chồng cũng phải thuê thêm 30 nhân công nữa để làm việc cật lực.
tiếp đó thì năm hai nghìn mười bốn
Năm 2014, chiếc bánh chưng khổng lồ nặng 5 tấn 7.
Đã được ra mắt trong lễ hội Mẫu Tổ Âu Cơ tại xã Hùng Cường, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Và cùng với chiếc bánh này thì còn có thêm một chiếc bánh dày nặng khoảng 500 kg.
Cũng chính thức được ra mắt.
Rồi theo thời gian thì thành phố Hồ Chí Minh cung tiến dâng lên các vua Hùng trong ngày giỗ tổ.
Một chiếc bánh chưng nặng 2,5 tấn.
Và một chiếc bánh dày nặng khoảng 1 tấn.
Cặp bánh kỷ lục này thì do cái công ty Phú Thọ, công ty du lịch Phú Thọ ở Đầm Sen ấy, thành phố Hồ Chí Minh.
Do cán bộ nhân viên đấy họ sản xuất.
Cũng năm 2015 thì tại Đồng Tháp thì có một tô hủ tiếu để phục vụ 1.000 thực khách.
Nhưng sau đó thì phải đem đổ bỏ đi.
Bởi vì là.
Vâng, vì cái nguyên liệu nó bị trương phình lên cho nên không ăn được.
Năm 2017 vào Tết Ất Mùi ấy.
Thì một cặp bánh chưng khổng lồ cũng nặng tới 700 cân.
Được người dân Nghệ An hoàn thành vào hôm mùng 6 Tết.
Đấy là Tết Ất Mùi.
Và năm nay thì Ủy ban nhân dân thành phố Sầm Sơn Thanh Hóa đã đề xuất làm cái bánh 3 tấn như chúng ta đã biết.
Và có thể nói rằng là.
Điều này nó diễn ra thành một quá trình.
Mới chỉ nói riêng về góc độ là làm bánh chưng, bánh dày và đồ ăn thế thôi.
Ta thấy là.
Cũng thực sự mà nói là.
Những cái con số mà đáng phải suy nghĩ.
Không biết là.
Như anh nói, hóa ra là nhiều nơi lưu ban quá.
Và cái tâm lý.
Cái tâm lý mà muốn nổi bật nổi trội như thế này.
Như nhà báo của anh có nói.
Tức là đi tìm nguyên nhân.
Thì riêng về nguyên nhân của cái đề xuất.
Đằng sau cái đề xuất của Ủy ban nhân dân thành phố Sầm Sơn, Thanh Hóa.
Thì không biết nhà báo Bùi Hồng Tám có suy nghĩ gì không?
Vừa rồi thì tôi có viết trên Dân Trí một cái bài.
Và tôi cũng đề nghị.
Ông chủ tịch tỉnh Thanh Hóa là không chấp nhận điều này.
Với ba lý do.
Lý do thứ nhất là.
Người ta đi cúng ấy.
Thì các cụ cúng không phải là lễ to lễ nhỏ.
Thần Phật không nào chứng cho cái người có nhiều tiền.
Có người ít tiền.
Thế năm nay thì Thanh Hóa làm 3 tấn.
Thế chả lẽ quê tôi không có được tấn?
Thì không có được cái bánh.
Thì thần Phật không phù hộ à?
Điều thứ hai nữa là.
Cái việc vận chuyển.
Cái việc làm cái bánh đã khó rồi.
Từ Thanh Hóa ra Hà Nội cũng khó.
Lỡ nó lại xảy xước ra cái gì đấy.
Rồi chất lượng không đảm bảo.
Thì lại thành thất thố.
Còn một điều nữa là.
Bây giờ bao giờ.
Thế anh thấy không?
Dâng lễ là phải dâng bằng hai tay.
Đưa lên ngang mài.
Lên trên đầu.
Trịnh trọng dâng các cụ.
Giờ chả lẽ lại vác cái cần cẩu lù lù ra.
Không khác gì gọi là lấy đũa gắp.
Cái bánh chưng.
Dâng lên các cụ.
Vì anh cứ tưởng tượng cần cẩu nó giống như cái.
Thì như thế là thất lễ.
Với các cụ.
Còn kèm theo nữa.
Tôi nghĩ là.
Cái sáng kiến ấy.
Tất nhiên là tôi biết.
Tiền là của xã hội hóa.
Nhưng thôi tiền nào cũng là tiền.
Chúng ta phải thấy Thanh Hóa là một tỉnh nghèo.
Nhiều năm nay.
Đều xin trung ương.
Cho người dân nghèo ăn Tết.
Thế thì thôi chi bằng.
Các bác ấy.
Những người doanh nghiệp ở Thanh Hóa.
Hãy thương chính đồng bào mình.
Hãy yêu quý chính đồng bào của địa phương mình.
Và mang cái bánh ấy.
Gói làm 6.000 cái bánh.
Gửi cho mỗi gia đình nghèo một hai cái bánh.
Thì có vẻ tốt hơn không?
Tôi cho là.
Lần sau nếu các bác có sáng kiến thế.
Tôi hoàn toàn ủng hộ.
Nhưng nên chia cái ra.
Để chia cho con cháu vua Hùng luôn.
Không phải là gửi lên vua Hùng.
Rồi mới mang chia.
Gọi là cứ lạy từ xa.
Xong con xin lộc.
Con đưa cho con cháu cụ luôn.
Thế vâng.
Xung quanh câu chuyện này.
Thì phải nói là chúng ta rất là.
Tán thành cái việc là.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Và trước đó là Sở Văn hóa Thanh Hóa đấy.
Đã có ý kiến trả lời.
Và không đồng ý với cái đề xuất này.
Và không đồng ý là rất đúng.
Chỉ riêng từ cái góc độ gọi là.
Tốn kém thôi.
Ta đã thấy là.
Là vô cùng tốn kém.
Những cái bánh như thế.
Là chắc chắn là sẽ hỏng.
Bởi vì ta vẫn còn nhớ là.
Đây ngoài cái tô hủ tiếu.
một người ăn là đồng tháp
Mà nó trưng phình lên.
Thì cái bánh ngày xưa.
Mà ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vượt hơn 2.000 cây số.
Từ trong thành phố Hồ Chí Minh ra nước ngoài này.
Cũng bị mốc.
Có ăn được đâu.
Nói thẳng ra mà nói là.
Cũng như nhà báo Bùi Tám nói lúc đầu ấy.
Bây giờ mà ví dụ như là.
Chính những cái người dâng bánh đó mà.
Sau khi đã dâng lễ.
Và làm lễ xong.
Bảo cắt ăn một miếng.
Chắn không ai dám ăn.
Vì nó to quá.
Và đồng thời là nó.
Nó không đảm bảo vệ sinh.
Nó đã bị hủy hoại.
Do cái điều kiện môi trường như thế rồi.
Đây thực sự mà nói là sự phô trương.
Còn phô trương vì mục đích gì?
Thì chúng ta vẫn đang tiếp tục bàn.
Có lẽ ở Thanh Hóa.
Thì riêng cái Sầm Sơn thì là.
Đây là một cái thành phố du lịch.
Và cũng là nơi.
cũng có truyền thống là bánh trưng bánh dày
Cũng có lễ hội.
Thậm chí là.
Như họ nói là đang đề nghị nhà nước công nhận.
Đây là cái lễ hội.
Quốc gia cơ mà.
Về bánh chưng bánh dày.
Cũng không phải vì cái lễ hội đó.
Mà anh cứ như thế này.
Và anh cứ tìm cách là.
Là phô trương.
Bởi vì năm nay đề nghị 3 tấn.
Sang năm có thể có một anh khác lại đề nghị 4 tấn, 5.
Và như vậy là.
Rồi không biết đến lúc.
Kỷ lục sẽ dừng lại ở khi nào?
Hay là một cái bánh chưng 10 tấn.
Tất cả điều này cho thấy là sự vô bổ.
Lãng phí tốn kém.
Mà nó gắn liền với cái tâm lý là.
Tôi anh vừa nói tính mục đích ấy mà.
Thì tôi nghĩ là ở đời này.
Chả ai làm gì không mục đích cả.
Tôi nghĩ là ở trên mạng.
Những ý kiến trao đổi với nhau qua hai.
Phải trái trao đổi qua lại.
Cũng đã rõ điều này.
Tất nhiên là cũng có những người.
Vẫn còn có những người bênh vực cái bệnh thành tích như thế này.
Chính tôi đang định bênh vực một tí.
À vâng, xin mời anh.
Anh cứ bênh vực đấy.
Tại vì thế này này.
Đất nước mình là có nhiều cái sản vật quý.
Và đôi khi nhiều vùng miền rất là độc đáo và đặc biệt.
Mà nhiều nơi không biết đến.
Có lẽ cái việc làm này.
Muốn cho người ta biết đến cái làng.
Hay là cái.
Xã cái huyện.
Chỗ Sầm Sơn.
Là tốt về làm cái đặc sản là bánh chưng.
Đặc biệt là cái bánh dày chẳng hạn.
Thế thì ở đây nó mang tính biểu tượng nhiều hơn.
Chúng ta nhìn ở góc độ gọi là trần tục về ăn.
Rồi về bảo vệ môi trường vệ sinh.
Rồi cái tính hình thức.
Thì đúng là đáng phê phán.
Nhưng mà tôi lại nghĩ một cái khía cạnh tốt là.
Nếu như mà biết cách về sử dụng cái hình ảnh để làm truyền thông.
Cái này là nằm trong cái chiến lược phát triển về thông tin đối ngoại của Đảng, Nhà nước.
Tức là làm thế nào để quảng bá hình ảnh quê hương đất nước con người Việt Nam.
Đồng bào trong nước và ra với thế giới.
Nếu biết làm khéo.
Thì có thể cái bánh dày ấy không cần phải đem lên đền Hùng.
Làm biểu tượng của cái bánh dày 3 tấn thôi.
Bây giờ không làm bằng gạo nó tốn kém.
Như anh nói chia 6.000 suất đi.
Nhưng mà vẫn là một cái biểu tượng của cái làng đó.
Và đứng từ Thanh Hóa.
Bái vọng từ đó về đền Hùng.
Cái biểu tượng rằng là làng tôi có món ngon lắm.
Tôi muốn dâng lên vua.
Nhưng mà vì thế này thế kia.
Bây giờ tôi xin là dâng hương dâng hoa thôi.
Trong đấy là có 6.000 cái và úp một cái ấy lên.
Và xong thì chia cho người nghèo.
Thế là được cả trần tục và được cả cái hình ảnh của quê hương đất nước.
Thì đầu xuân chúng tôi có về thăm cái cây nhãn tổ Hưng Yên.
Ở Hưng Cây Hát Tổ Hiên thì được nghe.
Những người già đấy nói là ngày xưa ấy.
Là cái cây nhãn tổ nó thuộc cái sản vật để cúng tiến vua.
Mà vua thì ở tận tận Huế, kinh thành Huế cơ.
Để đem được một cái lồng nhãn đi vào trong Huế để dâng lên vua mà nó vẫn còn tươi ngon ấy.
Là cực kỳ khó khăn.
Thế nhưng mà người ta cũng vẫn phải làm cái việc đấy.
Là bởi vì là đấy nó được ghi là cái sản vật quý mà.
Thế nên là.
Và bây giờ thì con cháu sau này mới có cái truyền thống để tự hào rằng là đây đã từng là cái cây nhãn tiến vua.
Rất có thể là làng làm bánh dày sẽ tự hào từ nay về sau là đã từng làm ra cái bánh dày to nhất Việt Nam.
Để dâng lên vua Hùng, dâng lên đất tổ.
Thì tôi cho thế này này.
Ở đây có vấn đề về phương pháp thôi.
Nhưng mà nếu.
Nếu ở các làng quê biết trân trọng những cái giá trị của cái sản vật của quê hương mình.
Thì không nhất thiết cứ phải làm to mà có nhiều cái cách để cho.
Thế giới biết đến.
Và đấy cũng là một cách mình quảng bá về văn hóa rồi truyền thống lịch sử của địa phương mình.
Tôi cứ ví dụ như thế, nếu mà tôi làm tôi.
Thực ra thì ở đây tôi nghĩ rằng cũng cần phải làm rõ quan điểm như thế này ạ.
Tức là chúng ta không phản đối.
Cái việc lập kỷ lục.
Đặc biệt là những kỷ lục phi thường.
Mà người bình thường không làm được.
Có đúng không ạ?
Nhưng mà vấn đề ở chỗ là những kỷ lục này.
Đảm bảo những cái.
Những giá trị về mặt nhân văn nhân bản.
Về mặt đạo đức và nhiều yếu tố khác.
Chứ không phải ông có thể làm kỷ lục bất chấp mọi thứ.
Và tôi cho rằng trong cái việc làm bánh chưng bánh dày kiểu này.
Thì cũng không phải là mới đâu.
Trên thế giới.
Họ cũng đã từng tạo ra kỷ lục.
Ví dụ như là cái.
Xúc xích dài mấy trăm mét chẳng hạn, hay là những cái này cái kia cũng vẫn là đồ ăn thức uống thôi.
Nhưng nó chỉ khác ở chỗ là sau khi làm xong trong cái lễ hội nhỏ như vậy.
Người ta thể cắt ngay tại chỗ, chiên ngay tại chỗ và ăn được.
Còn với chúng ta thì.
Phải nói thẳng ra là.
Người ta nhìn thấy trước rằng là không ăn được.
Nếu mà anh nói là không ăn được ấy, thì tôi cho là cần phải phạt.
Vì làm ô nhiễm môi trường. Thế là lãng phí.
Còn khía cạnh thứ hai thì như nhà báo Ngọc Anh vừa phân tích ấy, thì tôi thấy cũng rất thú vị thôi.
Thực ra mà nói thì.
Muốn khoe những cái sản vật của địa phương mình cũng là cái tâm lý là bình thường.
Tôi có này độc đáo hơn.
Cách khoe không phù hợp.
Cái cách khoe.
Vâng. Tôi thì tôi thấy là.
6 tấn là ghê quá.
Tôi thấy nó vẫn là cái lưu ban tư duy.
Về mặt tâm lý thì vẫn phải mang tận nơi để mà cung kính thắp hương và vái lạy.
Tuy nhiên là thực sự mà nói đúng là lúc nãy anh Bùi Hoàng Tám chỉ mới nói về cái hệ lụy thứ nhất, tức là.
Đối với lễ vật thì người ta phải rất cung kính, cao quá đầu. Dâng lên
Còn đây thì dùng cần cẩu.
Thôi thì thời buổi hiện đại dùng cần cẩu cũng được, không sao.
Nhưng vấn đề cái chỗ tức là nó đảm bảo an toàn không?
Có đúng không ạ?
Đấy, thì rất nhiều thứ ở đấy.
Chưa nói là lên trên đỉnh núi như thế rồi vào những cái nơi cung kính như thế.
Và chùa chiền nó cũng chỉ có giới hạn thôi.
Cho xe máy các thứ lên đấy mà cẩu bánh vào cũng không phải là chuyện dễ.
Nó sẽ rất nhiều vấn đề khác nữa.
Cái sáng kiến thế nó tạo ra quá nhiều hệ lụy.
Ta chưa nói góc độ lãng phí và tốn kém.
Và cuối cùng.
Tôi cũng không dám khẳng định là có sự lưu ban về mặt.
Tư tưởng lưu ban về mặt nhận thức như nhà báo Bùi Hoàng Tám nói hay không?
Đối với những người đề ra sáng kiến này.
Nhưng mà rõ ràng là.
Đấy là một cái gọi là sáng kiến, nhưng thực sự mà nói rất là đáng chê trách.
Và kết luận lại.
Chúng ta vẫn rất tán thành cái Ủy ban nhân dân tỉnh và Sở Văn hóa tỉnh.
Ở đấy đã cương quyết từ chối.
Rất may mắn là cũng đã.
Đã làm tiêu tan cái ý chí của những cái người mà.
Mà muốn tạo nên kỷ lục khác thường kiểu này.
Thưa quý vị.
Những năm gần đây, hiện tượng khai ấn đầu năm.
Khiến dư luận rất quan tâm.
Gọi là hiện tượng.
Cũng bởi trước kia.
Người ta chủ yếu biết đến.
Cái việc phát ấn ở đền Trần Nam Định.
Nhưng mà nay đã lan ra nhiều địa phương.
Như đền thờ Vua Quang Trung ở Nghệ An này.
Đền Linh Từ Hải Phòng.
Và ở Thanh Hóa cũng có đền Trần và phát ấn.
Người đi xin ấn chủ yếu cầu thăng quan tiến chức.
Và làm mất đi cái ý nghĩa nguyên gốc của nó.
Là cái nghi lễ bắt đầu công việc của một năm.
Rồi cái việc chen lấn xô đẩy tranh cướp ấn.
Không chỉ ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Mà còn có nguy cơ dẫn đến bùng nổ thị trường kinh doanh tâm linh. Trước khi thảo luận về.
Chúng ta hãy cùng xem lại những hình ảnh về lễ khai ấn đền Trần vừa qua.
Đúng vào giờ Tý.
Khoảng hơn 23 giờ ngày 14 tháng Giêng.
Lễ khai ấn đền Trần được bắt đầu.
Đêm khai ấn.
Đền Trần đã đón hàng vạn du khách từ khắp nơi đổ về.
Nhưng không còn xảy ra cảnh chen lấn cướp lộc trên các bàn thờ như mọi năm.
Đó là một trong những dấu hiệu tích cực trong việc tổ chức và quản lý của một lễ hội lớn.
Từng gây nhiều tranh cãi như lễ hội khai ấn đền Trần.
Bên cạnh những dấu hiệu tích cực.
Thì vẫn còn những hình ảnh không đẹp.
Mặc dù đã có thông báo nghiêm cấm hái lộc.
Dứt lộc trên ban thờ của các vị vua Trần.
Nhưng một số đại biểu vẫn phớt lờ, lấy cho mình cành lộc khi đi ra.
Tình trạng du khách mang tiền lẻ đến xoa kiệu.
Nhét đầy vào kiệu.
Hay ném tiền vào kiệu vẫn diễn ra ngay tại sân đền.
Trước mặt nhiều lực lượng chức năng.
Sau lễ khai ấn.
Người dân đổ vào khu vực đền Thiên Trường để làm lễ và nhét tiền lẻ vào trong hậu cung vua Trần.
Chặt chém nhà nghỉ.
Trông giữ xe.
Nước uống hay cò mồi.
Vẫn chưa được kiểm soát.
Lễ khai ấn trước hết là một tập tục văn hóa mang tính nhân văn.
Có từ thế kỷ 13.
Triều đại nhà Trần thực hiện nghi lễ tế trời, đất, tiên tổ.
Để thể hiện lòng thành kính, biết ơn non sông.
Và cũng là tín hiệu nhắc nhở.
Chấm dứt ngày Tết.
Thực sự bắt tay vào công việc.
Tương truyền các vua Trần nghỉ Tết âm lịch hàng năm.
Đến rằm tháng Giêng.
Thì khai ấn trở lại quốc sự.
Cho đến nay.
Ngày càng nhiều người tới hành lễ tại đền Trần vào dịp lễ hội để xin.
Mua được tờ ấn với mong ước sẽ được thăng tiến trong nghề nghiệp.
Đây là một nét đẹp văn hóa có từ ngàn xưa.
Nhiều người vì quá mù quáng.
Kỳ vọng vào tờ ấn mà cả năm.
Chỉ trông mong vào việc lấy được tờ ấn.
Đứng trước vua Trần cầu xin danh vọng.
Khiến cho những hình ảnh xấu xí vẫn diễn ra.
Làm mất đi vẻ đẹp văn hóa vốn có của một lễ hội lớn. Thưa hai nhà báo, không biết là các anh nhận xét thế nào nhưng mà cá
Trên thực tế thì đến đền Trần những năm tôi đi là cướp.
Tôi thấy là như là anh Dũng nói là đền Trần năm nay tương đối trật tự.
Mọi việc có nhiều tiến triển tốt.
Chúng ta lại phải thấy có thể nó yên.
Cũng nhờ lực lượng an ninh, lực lượng công an nỗ lực.
Và chúng ta chi đầu tư một cái lượng lực lượng bảo vệ.
Nó quá khủng khiếp. Cho nên về mặt nào đó.
Tôi lại thấy là vẫn còn rất nhiều băn khoăn.
Tôi muốn nói một điều là ở đây cả hai anh và tôi chắc chắn.
Và rất nhiều người đã từng đi xin ấn ở đền Trần.
Thực ra ban đầu tôi cũng không hiểu hết ý nghĩa của cái việc xin ấn này lắm.
Bởi vì là nếu nói là để xin thăng quan tiến chức.
Như anh nói ở cái độ tuổi tôi có lẽ là có khi cũng cần.
Bởi vì là các anh thì không.
Cần nhưng mà có khi tôi cần.
Nhưng mà thực ra thì tôi không hiểu, thế là đi theo phong trào.
Chứ không chào, thế thì chưa biết rõ mục đích ý nghĩa của nó.
Và cuối cùng thì cũng xin được.
Xin được ở cái chỗ này này.
Không phải mua cái người ta đóng bán sẵn ở ngoài đâu.
Mà phải làm thế nào để vào tận trong cái.
Thì người ta đóng cho cái ấn mà chính ở trong cái ngôi đền nữa cơ.
Và chen chen chí chết.
Cái điều đặc biệt quan trọng nữa là Chen và.
Cái ấn tượng của đối với tôi là rất xấu là chỗ là.
Bà chị đi cùng là có cái túi là bị móc hết.
Không còn cái gì ở trong.
Tức là xin được ấn của cụ xong là về là không còn đồng nào trong túi.
Thế thì ở đây nó muốn nói đến cái này này.
Tức là ngay cả những cái chỗ linh thiêng như thế.
Mà người ta cũng, những cái người ở đấy người ta cũng rất là coi thường.
Chắc chắn là những cái.
Vậy thì nó thiêng với người này nhưng nó lại không thiêng với người khác.
Và ở đây một cái điều mà có lẽ cả hai anh cũng thống nhất với tôi.
Cùng có cái suy nghĩ với tôi là thế này này.
Cái việc mà tổ chức xin ấn hiện nay nó diễn ra tràn lan.
Là nó xuất phát.
Từ cái tâm lý chung của những cái tầng lớp mà người ta có nhu cầu.
Thì người ta phải có đáp ứng nhu cầu.
Và không chỉ ở đền Trần đâu, khu vực chính đâu.
Lan cả sang, tôi đã sang đến cả Lý Nhân.
Chỗ đền Trần Thương rồi về Thái Bình rồi.
Những cái nơi mà anh biết là có một chút dấu tích của nhà Trần thôi.
Thì đều có người ta đàm lễ và rất mong khách thập phương đến.
Bởi vì khách thập phương đến mà công đức rồi này kia thì địa phương thu được nguồn ngân sách.
Thế thì cái này là đúng là trong cái phóng sự vừa rồi nói là.
Đã bắt đầu có kinh.
Doanh cái tâm linh, kinh doanh cái niềm tin.
Kinh doanh cái mà công chúng đang kỳ vọng, mong đợi.
Thực ra ở đây là một cái lễ hội quốc gia.
Và chúng ta cũng đã biết là.
Cái việc mà tổ chức những cái lễ hội như thế này.
Thực sự là thể hiện cái lòng biết ơn đối với tiền nhân.
Đối với ông cha, những người đã có công dựng nước, giữ nước cho chúng ta ngày nay.
Cho nên là chúng ta ở đây cần phải làm rõ là chúng ta không phản đối.
Việc tổ chức những lễ hội như thế này.
Nhưng mà chúng ta phản đối cái tâm lý mà như nhà báo Ngọc Anh vừa nói.
Tức là kinh doanh niềm tin hay là những cái điều hệ lụy nó xảy ra.
Và điều này cũng không hẳn do những người tổ chức.
Mà chính tâm lý của những người đến.
Ai cũng đến cầu mong để có thể là có được cái ấn rồi là thăng quan tiến chức.
Chứ còn cũng lễ hội đền Trần như này mà tổ chức ở Hà Trung, Thanh Hóa.
Chúng tôi thấy nó bình thường.
Tức là rất nghiêm trang, có mái che ngồi lắng nghe kỷ niệm.
Có văn nghệ hát múa và rất là trật tự chứ không có cảnh tranh cướp.
Nhưng mà bên cạnh cái tiến bộ vượt bậc của cái lễ hội đền Trần năm nay Nam Định.
Thì cũng phải nói thật là đúng như nhà báo Bùi Hoàng Tám đã nói.
Cũng còn nhiều điều chúng ta chưa thấy yên tâm.
Vẫn còn những cái cảnh đến rồi là nhét tiền.
Rồi là rất nhiều cái cảnh chen lấn xô đẩy là vẫn có.
Vì vậy cho nên là chúng ta vẫn tin rằng là.
Ngoài cái việc thay đổi nhận thức của những người đi lễ hội đó.
Thì cái việc mà cái sự can thiệp của các cấp chính quyền.
Và năm nay thì như chúng ta đã biết là.
Có những phương án các đồng chí công an.
Đã lên xong là cuối cùng bị đổ bể.
Đổ bể là vì nó ít người quá, nó không diễn ra như thế nữa.
Nó không hàng mấy cây số người coi như đi trên đường nó xếp hàng dằng đặc.
Vì vậy cho nên là đấy cũng là một cái điều ta thấy là.
Vẫn còn nhiều điều để bàn xung quanh những cái điều này.
Nhưng mà dù sao cái biểu hiện năm nay của lễ hội đền Trần.
Cũng cho chúng ta một niềm tin rằng là nếu các cấp chính quyền.
Những cơ quan chức năng mà có phương pháp tốt, mạnh tay hơn.
Và bản thân đặc biệt là những người đi thăm đi cái lễ hội đó.
Tự ý thức được, tự nhận thức được, nâng cao nhận thức.
Thì chắc chắn là cái hình ảnh của lễ hội nó sẽ trở lại.
Cái nguyên gốc của nó là cái lễ hội nó thể hiện niềm tự hào của dân tộc.
Cái này thì tôi thấy là nó có một nguyên nhân nữa.
Phải nói một cách công bằng, đấy là nguyên nhân từ cái kỷ cương liêm chính của chính phủ.
Các năm trước ấy thì các anh biết rồi đấy, cứ bắt đầu Tết, dịp Tết.
Xe biển xanh biển đỏ rồng rắn lên mây.
Gọi là từng đoàn những binh đoàn kéo nhau đi lễ lạt.
Nhưng mà những năm nay nhờ sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ.
Nhờ cái sự phản ánh của thông tin, truyền thông.
Và kể cả những cái mạng xã hội, những cái bức ảnh, những cái đưa lên.
Cho nên các anh thấy những xe biển xanh biển đỏ không còn tác oai tác quái.
Trở thành những cái mối kinh hoàng trên đường.
Và đi lên để cầu thần, chờ thần khấn Phật.
Và nó đã cảnh tỉnh.
Cho những ai mà đặc biệt là cán bộ công chức, cán bộ công chức làm gương.
Tôi nói thật với anh là dân theo ngay.
Chứ còn thì việc mà đền xảy ra tình trạng tranh cướp như thế này.
Hoàn toàn chúng ta không thể nói lỗi toàn người dân được.
Lỗi hoàn toàn do dân được.
Mặc dù những người tranh cướp ấy họ cũng chẳng có chức có tước gì.
Họ cứ thế họ theo thôi.
Nhưng mà những năm trước anh thấy thì những cái tình trạng ấy.
Tôi phải nói là đây là một thành công.
Cương của chính phủ.
Tôi muốn chia sẻ thêm một ý nữa.
Nhân anh Bùi Hoàng Tám và anh Đức Dũng nói về cái lễ hội đền Trần.
Thực ra năm nào nó cũng diễn ra.
Năm nào cũng diễn ra như thế.
Và năm nào người ta cũng lo.
Nếu giả dụ như tôi hay là anh được người giao trách nhiệm.
Trong cái thành viên trong ban tổ chức chắc là phải mất ăn mất ngủ.
Vì là không biết người ta đến đông hay không.
Nhưng mà có một cái ý hay nói mà tôi thấy là.
Ở cái lễ hội đền Trần ấy là không làm được.
Cái truyền thông.
Trước thì tôi cũng không hiểu lắm.
Sau này đọc lại thì thấy là.
Hóa ra là người ta cứ thêu dệt nhiều thôi.
Chứ còn thì thực chất là những cái lễ hội này là khởi đầu một năm.
Ngày xưa thì vua đi cày rồi.
Tức là về nghỉ Tết.
Rồi bắt đầu là khai ấn là để tiếp tục là công việc của một năm mới.
Cái ý nghĩa của nó là gì? Đơn thuần chỉ như thế thôi.
Nếu như làm tốt truyền thông.
Cho trên truyền thông đại chúng.
Và cho những người hiểu biết.
Không đi vào tranh cướp.
Không hy vọng ở cái chỗ gọi là buôn thần bán thánh.
Thì chắc chắn cái lễ hội nó sẽ lành mạnh hơn.
Và chúng ta sẽ đón chờ những năm tới nó sẽ tốt hơn.
Là không phải là có những cái người.
Những người chả làm việc gì cho nhà nước.
Chả cần phải chức tước gì cũng vào chen như anh nói. Đấy.
Hay là nhiều người là thiếu hiểu biết đến mức coi như là.
Như chúng ta thấy ở trong hình ấy, phải không ạ?
Đưa những đồng tiền vào kiệu.
Hy vọng là hối lộ thần thánh này kia, phải không ạ?
Nhưng mà đấy là cái niềm tin của họ như vậy.
Và niềm tin với họ như thế thì họ có thể gặp những cái may mắn nào đó.
Thì có khi người ta lại suy từ cái việc ấy ra.
Thế thì cái việc truyền thông nó kém.
Cho nên là cái nhận thức rất khó có thể thay đổi.
Và nếu thay đổi được cái đó.
Tôi tin là lễ hội đền Trần và các lễ hội khác.
Sẽ thay đổi trong tương lai.
Cái năm nay mà sở dĩ nó tốt hơn những năm trước.
Là vì có vai trò quan trọng của truyền thông.
Tất nhiên là sau đó cũng là sự cố gắng.
Của chính quyền các địa phương đó.
Cũng phải cương quyết.
Còn chính phủ cương quyết.
Và các địa phương cũng phải thực hiện một cách cương quyết.
Thì mới có được kết quả như vậy.
Còn trong thực tế.
Những năm trước đây mà nó ồn ào lộn xộn.
Và căng thẳng khốc liệt như thế.
Nhưng mà đôi khi ấy, có thể là do những cái lợi ích.
Lợi ích cục bộ, lợi ích của địa phương.
Mà người ta cũng cố gắng là hạn chế.
Chứ còn cái ý nghĩa đích thực của cái lễ hội đền Trần này.
Thì rõ ràng là không có gì khó khăn lắm để mà phải giải thích.
có đúng không ạ
Rất đơn giản.
Mở đầu cho một năm mới.
Làm việc cật lực.
Sau khi đã được nghỉ ngơi những ngày Tết.
Vào ngày rằm thì bắt đầu làm việc.
Thế nhưng mà lập lờ về mặt ý nghĩa của nó.
Là cũng là một cách.
Mà là những cái chiêu để mà người ta đến đông.
Chứ nếu như bây giờ ông nói rõ là người ta hiểu cả.
Nó thì không ai đến.
Và trong thực tế ta biết là.
Đôi khi ấy, nó còn một điều nữa là.
Trong dân gian thì có những cái hiện tượng nó bình thường.
Nhưng cứ được thổi phồng lên.
Thần thánh hóa đi.
Mà có khi mục đích cũng chỉ là để mà.
Mà gọi là tìm cách trục lợi thôi.
Như là cái mó nước hiểu tiếng người.
Cứ vỗ.
Tay mấy cái thì tự nhiên nước lại dâng lên.
Rồi là khu vườn lạ Long An.
Thế rồi vừa rồi lại thêm hai con rắn.
Ốm mà nằm trên cái ngôi mộ ở đấy.
Và rất may là bắt ra thả xuống nước.
Nó còn bơi đi được chứ không một con đã chết rồi.
Còn con thì rất yếu nhưng rất may rồi cũng bơi đi được.
Khi được thả môi trường tự nhiên.
Và như vậy là thế mà chính quyền gỡ đi.
Thì là dân lại còn chống lại không cho dỡ cái lều ở đấy.
Anh thấy vui nhất là có cái con cá ấy.
Bị đánh điện.
Thì nó mới bị.
Gãy một bên vây.
Khi gãy bên vây rồi.
thì nó chỉ bơi vòng vòng thôi thôi
nó không bơi được
Không bơi được theo điều khiển theo nó nữa.
Thế là nó cứ vòng vòng ở đấy.
Và cũng lập đàn.
Cũng thắp hương.
Sau thì có một bác thuyền chài.
Bác đến bác bắt, bác vẽ, bác cho.
Vào ba cái hòm dừa.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Và nhà báo Ngọc Oanh đã tham gia chương trình.
Đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.
trong các chương trình sau